Hiện đang là cao điểm nắng nóng, vì nguyên nhân này mà lượng bệnh nhân nhập viện tăng cao, đặc biệt là các bệnh nhân có mắc các bệnh mãn tính, đối tượng dễ bị tổn thương vì thời tiết khắc nghiệt.
Thời gian qua, nhiều cơ sở y tế trên cả nước đã phải tiếp nhận các bệnh nhân nhập viện với biểu hiện bị sốc nhiệt, đột quỵ, thậm chí có trường hợp tử vong với cùng một lý do nắng nóng kéo dài. Đặc biệt với đối tượng người mắc bệnh mãn tính lại càng dễ tổn thương, ảnh hưởng tới sức khỏe nghiêm trọng.
Với các tổn thương rất là nặng, rất là cho não rồi rất nhiều các cơ quan phủ tạng khác bị tổn thương và có thể đe dọa tử vong.
Theo lời khuyên từ chuyên gia, các bệnh nhân thuộc nhóm có mắc các bệnh mãn tính như bệnh tim mạch, suy gan thận, đái tháo đường cần được đặc biệt quan tâm theo dõi.
Trong gia đình bắt buộc là phải quan tâm trực tiếp đến những người mà có các bệnh mãn tính đó, phải kiểm tra xem là cái người thân trong gia đình mình là có ổn không.
Dùng thuốc đã đủ chưa, rồi hoặc có các bất ổn phải đưa đến bệnh viện kiểm tra để khám ngay.
Không có quan tâm phù hợp thì có thể đẩy bệnh nhân vào các biến cố nguy hiểm.
Để phòng ngừa các bệnh do nắng nóng, khi tiếp xúc với ánh nắng mặt trời hay môi trường có nhiệt độ cao, bắt buộc phải có biện pháp che chắn, chủ động bù nước cho cơ thể dù không thấy khát.